Sau nhiều tháng chống chọi với làn sóng COVID-19 thứ tư, tình hình dịch tại Việt Nam có xu hướng giảm nhiệt.
Tuy nhiên, trong thời gian ngắn vừa qua, một số tỉnh như Phú Thọ, Hà Nam, Thanh Hóa lại phát sinh ổ dịch mới chưa rõ nguồn lây và có nguy cơ bùng phát cao.
Thông tin từ Sở Y tế tỉnh Phú Thọ cho biết, trong 24 giờ qua, địa bàn tỉnh ghi nhận 55 ca dương tính mới tại địa phương, có 24 trường hợp đã được cách ly, khoanh vùng quản lý.
Trong đó thành phố Việt Trì có 26 trường hợp, Lâm Thao 24 ca, Tam Nông 3 ca và thị xã Phú Thọ là 1 ca.
Như vậy, kể từ khi phát hiện hai ca bệnh không rõ nguồn lây đầu tiên tại huyện Lâm Thao ngày 13 tháng 10, đến nay toàn tỉnh có 267 ca mắc COVID-19 tại 5 huyện thị thành.
Bao gồm thành phố Việt Trì 179.
Thị xã Phú Thọ 4, huyện Lâm Thao 58, huyện Phú Ninh 22, huyện Tam Nông 4.
Toàn tỉnh hiện có 2.004 F1, 10.450 F2, 3.692 F3 được quản lý theo dõi và áp dụng các biện pháp cách ly y tế phù hợp.
Về đánh giá cấp độ dịch, Sở Y tế cho biết toàn tỉnh ở cấp độ 2, số ca mắc mới xấp xỉ 6,31 ca trên 100.000 dân một tuần.
Người dân từ mười tám tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine.
Đáng chú ý, liên quan ổ dịch mới phát sinh này, nhiều trường hợp được ghi nhận tại các công ty ở khu công nghiệp Thụy Vân.
Như công ty Jackin Việt Nam, công ty KSA, công ty trách nhiệm hữu hạn công nghệ Namuga, công ty Geomegood, công ty trách nhiệm hữu hạn TJB Vina.
Ổ dịch này cũng lan rộng vào các trường học với 72 học sinh và 4 giáo viên dương tính với SARS-CoV-2.
Học sinh và giáo viên đang thực hiện cách ly tại nhà.
Hoặc khu cách ly tập trung.
Sở Giáo dục Đào tạo Phú Thọ tiếp tục tạm dừng việc đến trường tại huyện Phù Ninh, huyện Lâm Thao, huyện Tam Nông, thành phố Việt Trì và 15 trường ở huyện Thanh Thủy.
Học sinh tại các huyện khác học trực tiếp.
Thanh Hóa, ngày 14 tháng 10, ổ dịch tại xã Bỉm Sơn bùng phát với hai F được phát hiện đầu tiên là vợ chồng.
Người vợ làm nhân viên bán hàng cho một doanh nghiệp, còn chồng làm lái xe.
Họ có yếu tố dịch tễ phức tạp, đi lại nhiều nơi, tiếp xúc nhiều người.
Sau một tuần bùng phát, ổ dịch này đã ghi nhận 120 ca nhiễm và lây lan sang một số huyện thành phố.
Trước tình hình phức tạp, chính quyền khuyến cáo hơn 60.000 người dân thuộc 7 xã phường trên địa bàn không ra khỏi nhà.
Học sinh dừng đến trường, lực lượng chức năng đã kịp thời truy vết, sàng lọc bóc tách F.
Đến thời điểm này, tình hình dịch đã cơ bản được khống chế, với số ca giảm xuống còn 3 đến 5 ca trong ngày.
Nam Định, ngày 22 tháng 10, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Nam Định cho biết.
Địa phương này ghi nhận 17 trường hợp dương tính với ncov.
Tất cả đều được phát hiện trong khu cách ly, phong tỏa liên quan đến ổ dịch tại xã Yên Hồng, huyện Ý Yên.
Trước đó ngày 18 tháng 10, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Nam Định ghi nhận chùm ca bệnh với 20 người dương tính với nCoV.
Tất cả đều trú tại thôn Đằng Động, xã Yên Hồng, huyện Ý Yên.
Ca mắc chỉ điểm của chùm lây nhiễm này là bà NTH được phát hiện nhiễm nCoV vào chiều 17 tháng 10.
Theo báo cáo từ CDC Nam Định, ca bệnh này không rõ nguồn lây do bà Hát đã không ra khỏi xã.
Không đến vùng có dịch hay tiếp xúc người từ vùng dịch về trong gần một tháng qua.
Đến nay, ổ dịch tại xã Yên Hồng, huyện Ý Yên đã ghi nhận tổng cộng 51 bệnh nhân chỉ trong vòng 5 ngày.
Trước tình hình đó, tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo các địa bàn, đặc biệt là huyện Ý Yên.
Tập trung cao độ, chủ động, kịp thời thực hiện biện pháp phòng chống dịch, thần tốc truy vết.
Cách ly kịp thời F1, F2 và xác định rõ vùng nguy cơ rất cao, cao để khoanh vùng gọn nhất có thể.
Theo thông tin từ Cổng Thông tin Điện tử tỉnh Bắc Ninh, ngày 19 và 20 tháng 10.
Địa bàn huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh ghi nhận chùm 11 ca mắc COVID-19 tại cộng đồng.
Liên quan ca bệnh tại trường mầm non Sao Mai, thành phố Bắc Ninh.
Đến hết ngày 22 tháng 10, tổng số ca bệnh liên quan ổ dịch này là 18 trường hợp.
Ông Nguyễn Bá Quân, Phó Chủ tịch Thường trực Ubnd huyện Quế Võ cho biết.
Ngay sau khi có thông báo truy vết các trường hợp liên quan ca bệnh tại trường mầm non Sao Mai.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch huyện Quế Võ đã chỉ đạo triển khai công tác khai báo y tế.
Thần tốc truy vết, khoanh vùng phong tỏa khu vực F sinh sống, tổ chức xét nghiệm SARS-CoV-2 cho trường hợp liên quan.
Qua giả soát, cơ quan chức năng xác định được 254 trường hợp F1, 453 trường hợp F2.
Hiện cách ly y tế cho 707 người, trong đó 57 trường hợp F1 cách ly tập trung và 650 người cách ly tại nhà.
Theo đánh giá của ngành y tế, diễn biến dịch bệnh trên địa bàn huyện Quế Võ khá phức tạp.
Nhất là trong bối cảnh Quế Võ có sự giao thương mạnh mẽ, nhiều khu công nghiệp, lượng công nhân lớn.
Đặc biệt là các trường hợp F có lịch trình di chuyển tại nhiều nơi, tiếp xúc với nhiều người.
Khoảng hơn 700 người dân đã được Bộ Tư lệnh Tp hcm phối hợp.
Với địa phương đưa về các tỉnh miền Tây trong sáng 21 tháng 10.
Đó là những người có nguyện vọng trở về quê vì gặp khó khăn do dịch bệnh covid mười chín.
Người đi thăm gia đình, chữa bệnh rồi kẹt lại tp hcm khi dịch bệnh bùng phát.
Bộ Tư lệnh tp hcm sắp xếp người dân về miền Tây thành hai nhóm.
Gồm nhóm đi xe giường nằm kèm xe vận tải quân sự chở phương tiện.
Nhóm tổ chức đi xe máy theo nguyện vọng người dân, có cảnh sát giao thông theo sát.
Cơ quan chức năng tp hcm tặng mỗi trường hợp về quê một phần quà gồm nước uống, sữa, bánh ngọt, khẩu trang.
Đồng thời tập đoàn Phương Trang hỗ trợ 23 xe giường nằm, hàng chục xe vận tải quân sự.
Vận chuyển phương tiện giúp người dân di chuyển từ bến xe miền Tây tp hcm về địa phương.
Một người dân cho biết.
Xa nhà mấy tháng trời, tôi nóng ruột lắm rồi. Tôi chỉ mong mong mau về nhà.
Đặng còn coi sóc nhà cửa, ruộng vườn.
Nghe nói mấy anh bộ đội có xe đưa về.
Con tôi nhanh chóng đi đăng ký, thiệt may mắn quá.
Thượng tá Nguyễn Thanh Phong, chủ nhiệm chính trị Bộ Tư lệnh tp hcm cho biết.
Bộ Tư lệnh thành phố triển khai sắp xếp thành hai nhóm gồm.
Một nhóm đi xe dường nằm, kèm xe vận tải quân sự chở phương tiện.
Một nhóm tổ chức đi xe máy theo nguyện vọng người dân.
Có cảnh sát giao thông tp hcm cùng tỉnh, thành phố miền Tây bám sát.
Về tới địa phương, ban chỉ huy quân sự cùng cơ quan có thẩm quyền ở địa bàn.
Sẽ chịu trách nhiệm tiếp nhận, hỗ trợ người dân thực hiện cách ly.
Theo dõi y tế đúng quy định.
Hầu như bà con đăng ký về quê đúng tinh thần, chủ trương vận động từ cơ quan chức năng.
Đa phần người về là phụ nữ, trẻ em, người già.
Những người có sức khỏe ở lại tp hcm tiếp tục lao động sản xuất.
Ban đầu, số lượng người đăng ký lên đến hơn 1.000 người.
nhưng sau đó giảm dần còn 800.
Tổ chức đưa người dân từ tp hcm về quê là hoạt động nhất cử lưỡng tiện.
Vừa giúp người về phấn khởi, vừa giúp người ở.
Lại an tâm, Thượng tá Nguyễn Thanh Phong nhận định.
Trước đó, Bộ Tư lệnh Tp hcm đã tổ chức đưa hơn 1.000 người.
Từ tp hcm về thành phố Huế, tỉnh Tuyên Quang.